Việt Nam có 6.356 ca mắc COVID-19, trong đó có 4.864 ca ghi nhận trong nước, 1.492 ca nhập cảnh, 3.294 ca mắc mới, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay. Thuộc diện F2 nhưng không chấp hành quyết định cách ly y tế tại nhà, hai trường hợp vợ chồng ông Nguyễn Xuân Kiểu và bà Nguyễn Thị Dự, chú xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, vừa bị công an huyện Gia Lộc xác minh xử lý.
Vợ chồng ông Kiểu bà Dự được xác định thuộc diện F2 đã có quyết định cách ly y tế tại nhà từ ngày 20 tháng 5.
Tuy nhiên, theo thông tin từ quần chúng nhân dân, thời gian gần đây hai vợ chồng vẫn mang thịt lợn đến thành phố Hải Dương để bán.
Thông tin từ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án tham mô tài sản. Vi.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Che giấu tội phạm xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với ông Hồ Văn Ngon, ông Dư Huy Quang và bà Lê Thị Diệp Cẩm.
Người dân phát hiện bên lề đường cạnh kênh sáng AB thuộc xã Long Điền B, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Có một chiếc xe loại 4 chỗ ngồi bị cháy rụi trơ khung và tại ghế ngồi của tài xế có một bộ xương.
Nhận được tin báo, công an huyện Chợ Mới nhanh chóng cử lực lượng đến hiện trường.
Để phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xác minh điều tra.
Qua nhận định ban đầu, cơ quan chức năng nghi vấn nạn nhân là một người đàn ông sinh năm 1975.
Cư trú ở xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Người đàn ông này là tài xế taxi Mai Linh, chi nhánh huyện Chợ Mới.
Sau nhiều lần hoãn phiên xử để điều tra bổ sung, vào ngày 27 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án trộm cắp tài sản do 5 bị cáo thực hiện ra xét xử.
Và tuyên phạt.
Những bản án thích đáng.
Vào tối ngày 9 tháng 2 năm 2020, các bị cáo đến vườn lan của anh Nguyễn Bảo Lâm.
Nhổ trộm hơn 200 chậu lan rừng đột biến có giá trị trên 3 tỷ 700 triệu đồng.
Sau đó đưa về ươm trồng tại một vườn lan khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Hiền 15 năm tù giam.
Hai bị cáo Trần Huyền Phong và Nguyễn Văn Thắng, mỗi bị cáo 12 năm tù giam.
Trần Quốc Tường 36 tháng tù giam, Huỳnh Văn Dự 30 tháng tù giam.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Và hiện đã lây lan ra 30 tỉnh thành phố và các biện pháp phòng chống dịch.
Thì đang được triển khai một cách mạnh mẽ.
Tuy nhiên, bên cạnh số ca nhiễm được cập nhật thì tình hình xử lý vi phạm.
Các quy định về phòng dịch cũng vẫn tiếp tục tăng, cho thấy là ý thức và trách nhiệm.
Của một bộ phận người dân rất là kém, đòi hỏi phải có chế tài mạnh hơn để răn đe và ngăn chặn tình trạng này. Trong khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp và cả nước đang gồng mình chống dịch, đặc biệt là tại tâm dịch Bắc Giang với số ca mắc kỷ lục, song vẫn còn đó những cá nhân ích kỷ thiếu ý thức trách nhiệm với cộng đồng mà vi phạm các quy định về phòng chống dịch. 215 triệu đồng là mức phạt dành cho 6 thanh niên tụ tập ăn nhậu tại xã Tiền Phong.
để dân đe và người dân có thể được trả lời
Cộng đồng phải bị trả giá. Cần thẳng tay nghiêm trị những phần tử càn quấy như này đã không giúp ích gì cho việc phòng chống dịch.

Hãy nhìn những gì mà lực lượng tuyến đầu chống dịch đang vất vả, nguy hiểm ra sao.
Và hy sinh như thế nào để nhằm mục đích cứu chữa và kiểm soát dịch bệnh.
Do đó, đừng vì lợi ích cá nhân mà quên đi trách nhiệm với gia đình, cộng đồng và xã hội.
Cư dân mạng cho rằng mức phạt 30 triệu đồng hiện nay là tương đối cao.
Nhưng đối với các chủ cơ sở kinh doanh không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Thì vẫn không thấm vào đâu, do đó cần tăng nặng mức phạt, thậm chí là rút giấy phép kinh doanh.
Phạt có 30 triệu chưa bằng sự ngoan cố đùa giỡn với Covid, đề nghị phạt nặng hơn.
Ở đâu cũng có những thành phần coi thường, biết sai mà vẫn làm, như thế là chống đối.
Cá nhân vì tập thể, chứ tập thể không thể chạy theo cá nhân được.
Nếu dịch bệnh bùng phát mạnh sẽ ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống của người dân thành phố nói riêng.
Và cả nước nói chung. Vì thế phạt 30 triệu là quá nhẹ.
Phải tăng mức phạt gấp 10 lần, rút giấy phép kinh doanh.
Hiện nay, Việt Nam đang chuyển trạng thái chống dịch từ phòng ngự sang chủ động tấn công.
Cư dân mạng cho rằng để đạt được hiệu quả cao rất cần sự đồng lòng chung sức và trách nhiệm của người dân.
Xong vẫn còn đó ý thức lơ là chủ quan, đặc biệt là khẩu trang chỉ đeo tại nơi công cộng.
Còn khi tiếp xúc với bạn bè, đồng nghiệp thì dường như là không sử dụng.
Mặc định người tiếp xúc với mình là an toàn.
Rõ ràng suy nghĩ như vậy là sai lầm, chủ quan.
Tôi thấy đã đeo khẩu trang thì trừ khi ở nhà thôi, chứ đến cơ quan hay gặp bạn bè là phải đeo khẩu trang.
Nhiều đồng nghiệp thấy tôi đeo còn trêu đùa cơ.
Tôi thấy rất là lạ, mặc dù là đồng nghiệp nhưng biết họ đã tiếp xúc với những ai, cho nên cứ phòng là trên hết.
Dịch bệnh đang rất phức tạp và để đồng lòng chung sức thì ý thức trách nhiệm của mỗi người là thành trì vững chắc.
Quan điểm, ý kiến cá nhân của bạn như thế nào về những gì?
Mà chúng tôi đề cập trong tiểu mục cư dân mạng.
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội là cửa ngõ giao thông quốc tế, đầu mối giao thông quan trọng của cả nước có mật độ dân số cao.
Vì vậy nguy cơ bùng phát các ổ dịch COVID-19 lớn, đặc biệt là tại các bến xe có nhiều tuyến xe liên tỉnh.
Đang tiềm ẩn những nguy cơ lây nhiễm cao.
Và mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu đơn vị quản lý khai thác bến xe thực hiện nghiêm các hướng dẫn của cơ quan y tế về công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời nghiêm túc thực hiện biện pháp khai báo y tế, thông tin cho các địa phương để phối hợp kiểm tra, rà soát kịp thời những trường hợp nghi ngờ.
Bến xe Giáp Bát thời điểm này, lượng khách ra vào bến vắng do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành.
Thế nhưng, để thực hiện nghiêm trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các cửa ra vào bến, hành khách đều được đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Mỗi xe xuất bến cũng phải nộp đầy đủ lại danh sách hành khách của các nhà xe, bao gồm điểm đến, đi và thông tin liên hệ. Chúng tôi thường xuyên.
Tuyên truyền trên loa phát thanh 10 phút một lần, thông báo với hành khách cũng như lái phụ xe thực hiện nghiêm túc các cái chỉ đạo của các cấp về công tác phòng dịch. Thứ nhất là yêu cầu phải khi đến bến xe phải tất cả phải đeo khẩu trang theo quy định. Trên bến thì chúng tôi có bố trí đến 13 cái điểm bố trí cái nước sát khuẩn để phục vụ hành khách.
Còn tại bến xe Mỹ Đình, mỗi nhà xe cũng đều trang bị khẩu trang, nước sát khuẩn cho hành khách trước khi rời bến.
Thậm chí, để đảm bảo phòng dịch và giãn cách theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, các nhà xe đã chấp hành nghiêm việc giảm lượng khách trên xe.

Đặc biệt, để đảm bảo an toàn, mới đây Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có văn bản dừng hoạt động các loại hình vận tải hành khách.
Không được đón trả khách tại vùng có dịch covid mười chín.
Khách lên xe là phải kiểm tra thân nhiệt và sát khuẩn, đeo khẩu trang 100%.
Còn ai không có thì từ chối, không phục vụ.
Xe thì chở chỉ 50% số ghế.
Ví dụ như là 16 chỗ thì chỉ chở 8 đến quá là 9 người.
Thì là bến sẽ tăng các lực lượng và tần suất lên.
Ví dụ chẳng như công tác tuyên truyền.
Thì hiện nay bến thường xuyên tuyên truyền công tác tuyên truyền trên loa cho hành khách đến bến.
Xe phải đeo khẩu trang đúng cách, yêu cầu các lái phụ xe cũng như là các nhà xe.
Thực hiện tốt cái thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Tăng cường công tác khử khuẩn, đo thân nhiệt cũng như khai báo y tế đối với nhà xe.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, mặc dù đã được khuyến cáo đeo khẩu trang.
Nhưng vẫn còn không ít tình trạng hành khách lơ là chủ quan.
Thậm chí có hành khách đeo khẩu trang không đúng quy định hoặc cũng chỉ đeo cho có.
Nhiều trường hợp chỉ đến khi bắt gặp ống kính phóng viên mới chịu đeo khẩu trang.
Đây cũng chính là một trong các hành vi lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân tại khu vực công cộng.
Đây là cái yếu tố rất là quan trọng.
Thực ra thì chúng ta quy định là như vậy, nhưng mà cái ý thức của hành khách mới là quan trọng.
Người ta có thực hiện tốt các cái công tác phòng dịch thì mới đảm bảo cho cái an toàn chung cho cộng đồng.
Ở đây chúng tôi cũng có rất nhiều cái khó khăn.
Khai báo y tế thì có thể là người chấp hành tốt thì người ta có cái khai báo cho nó chuẩn.
Người không chấp hành tốt thì có thể là cái thông tin bị sai lệch thì cũng.
Trong khó khăn cho cái việc truy vết.
Kiểm tra công tác phòng dịch Covid-19 ở trên các phương tiện vận tải khách bằng xe buýt.
Kế hoạch này chúng tôi bắt đầu là đã thực hiện liên tục.
Và tại một số địa điểm như các bến xe và các đờ bô.
Từ cái hôm mà bắt đầu triển khai cái giờ thì chúng tôi cũng chưa phát hiện.
Chưa thấy có hiện tượng mà hành khách hoặc lái phụ xe nào.
Mà không đeo khẩu trang.
Bến xe là địa điểm trung chuyển phức tạp tỏa đi nhiều tỉnh thành.
Để góp phần chống dịch chung, không thể chỉ dựa vào lực lượng chức năng.
Mà ở đó ý thức người dân, hành khách mới là mấu chốt quan trọng.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 26 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã ký ban hành nghị quyết.
Thông qua việc thành lập quỹ vaccine phòng COVID-19.
Theo các chuyên gia thì việc thành lập quỹ có ý nghĩa quan trọng.
Bởi để thực hiện những chiến lược tiếp cận vaccine phòng COVID-19 nhanh nhất, rộng nhất.
Yếu tố rất quan trọng là cần nguồn tài chính đảm bảo.
Và để hiểu rõ hơn về mục đích cũng như là nguyên tắc hoạt động của quỹ vaccine COVID-19.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ có cuộc kết nối trực tuyến với ông Võ Thành Hưng.
Vụ trưởng Vụ Ngân sách Nhà nước, Bộ Tài chính.
Đơn vị được chính phủ giao quản lý quỹ vaccine COVID-19.
Vâng, xin được chào ông Võ Thành Hưng ạ.
Thưa ông, ông có thể cho biết là vì sao chúng ta cần phải thành lập.
Quỹ vaccine phòng COVID-19 trong thời điểm này ạ?
Về chủ trương thì Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Quốc hội.
Nó có chủ trương là sẽ mua vaccine để tiêm phòng cho nhân dân.
Và theo tính toán của Bộ Y tế thì chúng ta cần phải mua khoảng 150 triệu liều.
Vaccine để tiêm cho người dân và nhu cầu kinh phí là trên 25.000 tỷ.
Đây là cái nguồn kinh phí, yêu cầu kinh phí rất là lớn.
Vì vậy thì chủ trương chung của Chính phủ là bên cạnh nguồn ngân sách.
Thì sẽ huy động thêm các nguồn lực Bộ Tài chính.
Sẽ khẩn trương ban hành cái quy chế hoạt động của quỹ.
Và theo đó thì sẽ có tài khoản, thiết lập bộ máy quản lý.
Trên cơ sở đó thì sẽ huy động các nguồn lực của doanh nghiệp.
Tổ chức cá nhân và Thủ tướng Chính phủ.
Thì cũng đã giao cho Bộ Tài chính làm việc với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Y tế để chuyển các khoản tiền mà các doanh nghiệp trong thời gian vừa qua.
Đã hỗ trợ cho chính phủ, cho Bộ Y tế liên quan đến việc mua vaccine vào cái quỹ này.
Vâng, vậy nguyên tắc hoạt động của quỹ như thế nào để có thể đáp ứng được?
Tính kịp thời về nhu cầu vaccine ở Việt Nam hiện nay.
Và quy trình tiếp nhận nguồn đóng góp của quỹ như thế nào thưa ông?
Thành lập quỹ thì chúng tôi sẽ thành lập cơ chế quản lý quỹ.
Và xác định cái tài khoản của quỹ.
Và theo đó thì các doanh nghiệp có thể hoàn toàn có thể.
Chuyển tiền qua hệ thống ngân hàng vào cái tài khoản của quỹ.
Mở tại các ngân hàng thương mại lớn.
Và chúng tôi có trách nhiệm sẽ công khai cái việc đóng góp.
Của các tổ chức cá nhân có thể dưới hình thức trên các trang mạng.
Của Kho bạc Nhà nước hoặc của Bộ Tài chính.
Vâng, vậy thì quy chế này bao giờ sẽ được ban hành?
Đặc biệt là điểm đáng chú ý là quỹ sẽ thu hút các nguồn vận động quyên góp.
Vậy thì Bộ Tài chính có dự kiến gì về mức đóng góp vào quỹ?
Đây là cái kêu gọi Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc kêu gọi sự đóng góp tự nguyện.
Của các tổ chức cá nhân và không có cái mức tối thiểu cũng không có mức tối đa, trên cơ sở tinh thần tự nguyện của các tổ chức cá nhân thiện nguyện.

Động vào quỹ có thể lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Vậy xin ông cho biết là đơn vị nào sẽ được giao chịu trách nhiệm quản lý số tiền này?
Và cơ chế kiểm soát như thế nào để có thể đảm bảo quỹ được chi theo đúng quy định của pháp luật?
Đảm bảo công khai, minh bạch, tiết kiệm và hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ trong quyết định thành lập quỹ thì đã giao cho Bộ Tài chính quản lý cái tiền này.
Tuy nhiên thì là chỉ Bộ Tài chính chỉ có chức năng quản lý tài chính cái tiền này thôi.
Thế còn quyết định sử dụng thì căn cứ vào cái yêu cầu mua vaccine thì Bộ Tài chính sẽ có cái văn bản.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ ra quyết định và trên cơ sở đó thì Bộ Tài chính sẽ xuất tiền từ quỹ.

Thứ nhất là cái số thu như tôi đã nói là sẽ được ghi nhận và sẽ được công khai.
Minh bạch trên các cái trang mạng của Bộ Tài chính.
Trong trường hợp cần thiết thì sẽ có các cơ quan thanh tra kiểm toán theo quy định.
Trong quá trình sử dụng thì cái mục tiêu sử dụng chủ yếu là để mua vaccine hoặc là hỗ trợ sản xuất vaccine trong nước.
Thì căn cứ vào cái yêu cầu thực tế và căn cứ vào quyết định của Thủ tướng Chính phủ thì Bộ Tài chính sẽ xuất.
Như vậy hoàn toàn công khai minh bạch.
Vâng, hiện nay như vậy là Trung ương đã chính thức có quỹ vaccine phòng.

Các địa phương có nhu cầu thành lập quỹ ở địa phương mình thì có được không thưa ông?
Ở dưới địa phương thì không nhất thiết là phải thành lập quỹ.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp ở dưới địa phương có thể hỗ trợ chính quyền địa phương.
Bởi vì theo cái nghị quyết 21 của Chính phủ ấy, thì các địa phương cũng có trách nhiệm.
Trong việc chia sẻ cái gánh nặng của ngân sách với ngân sách trung ương.
Ngân sách địa phương có cái trách nhiệm chia sẻ với ngân sách trung ương.
Và các doanh nghiệp trên địa bàn có thể hỗ trợ chính quyền địa phương trong việc chia sẻ gánh nặng này.
Và cái phần đóng góp của họ thì có thể đóng góp trực tiếp vào ngân sách nhà nước.
Nhưng mà cái khoản tài trợ cho ngân sách nhà nước mà không nhất thiết phải thành quỹ.
Vậy nếu như các doanh nghiệp mà có tham gia đóng góp vào quỹ.
Thì người lao động trong doanh nghiệp đó có thuộc đối tượng được ưu tiên tiêm vaccine hay không ạ?
Vừa qua thì có một số cơ quan truyền thông có hỏi về cái chỗ là các cái doanh nghiệp có đóng góp.
Thì người lao động trong các doanh nghiệp đấy có được đối tượng ưu tiên hay không?
Thì chúng tôi cũng đã dự kiến thì cái trước hết là cái việc mua vaccine.
thì là tập trung vào bộ y tế
đối tượng mua vaccine thì cũng đã theo cái nghị quyết của chính phủ
thì cũng đã xác định chín cái nhóm đối tượng được tiêm trong thời gian đầu
Phủ thì cũng đã xác định 9 cái nhóm đối tượng được tiêm trong thời.
Gian đầu. Sau đó thì khi mà triển khai các đối tượng tiếp theo thì Bộ Y tế cũng sẽ đề xuất với chính phủ để mở rộng các nhóm đối tượng này.
Trong đó có thể là người lao động ở các khu công nghiệp tập trung.
Cũng là những đối tượng sẽ được ưu tiên.
Xin được trân trọng cảm ơn ông Võ Thành Hưng về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Vâng thưa quý vị và các bạn, theo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Chính phủ.
Nhiệm vụ của Bộ Y tế từ nay đến cuối năm là làm sao có thể có đủ 150 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Để tiêm chủng cho 75% dân số Việt Nam.
Tuy nhiên, hiện vaccine phòng COVID-19 có giá thành khá cao, điều kiện bảo quản tương đối ngặt nghèo.
Do đó, việc huy động sự đóng góp ủng hộ là rất cần thiết.
Và cho đến thời điểm này, dù chưa chính thức hoạt động.
Thế nhưng quỹ đã nhận được rất nhiều những sự ủng hộ của các đơn vị doanh nghiệp.
Bộ Tài chính cho biết Bộ sẽ có trách nhiệm công khai việc đóng góp trên cổng thông tin điện tử.
Chúng ta sẽ cùng nhau hy vọng với sự chung tay của toàn dân, toàn xã hội.
Thì chiến dịch tiêm vaccine sẽ sớm hoàn thành được theo mục tiêu đã.